Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã thi hành các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Trương Văn Tuyến và Phạm Thanh Sơn về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại Điều 355 Bộ Luật Hình sự năm 2015 xảy ra tại Tập đoàn Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam Vinashin.
Quá trình điều tra vụ án xác định Trương Văn Tuyến, nguyên Tổng Giám đốc Vinashin, Phạm Thanh Sơn.
Phó Tổng Giám đốc SBIC Vinasin đã có hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Ký duyệt gửi tiền có kỳ hạn của tập đoàn Vinasin, nay là Tổng công ty Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam SBIC.
Vào Ngân hàng Đại dương Ocean Bank trái quy định của pháp luật.
Đồng phạm với Trần Đức Chính, kế toán trưởng tập đoàn Vinasin trong việc chiếm đoạt hơn 105 tỷ đồng tiền ngoài lãi suất từ Ocean Bank.
trước đó vào ngày sáu tháng mười hai năm hai nghìn mười tám cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an c ba

Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Trương Văn Tuyến và Phạm Thanh Sơn về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại Điều 355 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Các quy định và lệnh nói trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đang tập trung mở rộng điều tra vụ án, làm rõ hành vi phạm tội và thu hồi kê biên tài sản do phạm tội mà có.